thống kê ban đầu diện tích rừng bị cháy là khoảng bảy m hai

Diện tích rừng bị cháy là khoảng 7.000 m2. Hiện các lực lượng chức năng đang xác minh làm rõ nguyên nhân cũng như đánh giá chính xác thiệt hại của vụ cháy. Trong phần cuối của bản tin nhanh sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Lương Văn Trường sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay.